Đúng 18 giờ, đoàn xe bắt đầu xuất phát, di chuyển đến xã Hưng Phú, huyện Phước Long, huyện vùng nông thôn sâu của tỉnh Bạc Liêu.
Dù chưa tới giờ diễn các vở kịch tuyên truyền cổ động các chính sách bảo hiểm, nhưng hàng trăm người dân xã Hưng Phú đã có mặt ngóng chờ buổi biểu diễn bắt đầu.
Chăm chú xem diễn và những tiếng vỗ tay rội lên sau mỗi kết đoạn hài hước là không khí chung của buổi tuyên truyền, cổ động trực tiếp.
Thông qua hình thức diễn kịch, ca hát ở Hưng Phú.
Chính sách tuyên truyền mới mẻ mà dân dã, rộng khắp này đã khiến người dân hiểu về các chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội tự nguyện hơn rất nhiều so với cách tuyên truyền trước đây.
Trước đây thì em chỉ nghĩ là mua bảo hiểm y tế cho con thôi, tại vì mấy đứa nhỏ thì nó ưa bị bệnh á.
Trẻ em thì có, còn người lớn thì em nghĩ là mình ít bệnh là không có tham gia bảo hiểm.
Nhưng mà sau cái buổi tuyên truyền hôm nay.
Thì em thấy là mua thì nó có mức giảm trừ á, từ người thứ hai trở đi thì mình được giảm, thì em thấy cái mức nó theo như kinh tế thì mình cố gắng mình mua sẽ được.
Nên là em quyết định là mua cho cả hộ gia đình.
Mua như vậy thì mình được cái lợi là mình được giảm số tiền, thay vì mình mua một người thì mình đóng tới 750 ngàn.
Nhưng mà mua ba người trong hộ thì nó sẽ giảm dần, mức khám nó cũng linh hoạt là mình khám được từ tuyến xã tuyến huyện luôn.
Mình đi khám điều trị nội trú được tuyến tỉnh, tuyến trung ương nữa, em thấy nó cũng lợi ích nên là mua.
Không chỉ với chị Thoại mà nhiều người dân trước đây gần như không có khái niệm gì về thẻ bảo hiểm y tế.
Hay việc đi khám chữa bệnh được nhà nước chi trả phần lớn khi tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Nói chung là bảo hiểm y tế là lúc trước thì em không hiểu gì bảo hiểm mấy.
Cho nên là bây giờ hiểu được bảo hiểm mà có lợi ích là mình có thể mua nguyên hộ.
Mình có thể giảm được chi phí khám chữa bệnh, lấy thuốc.
Và mình cũng có thể.
Giảm được một phần chi phí về mặt kinh tế cho gia đình.
Cho nên là em quyết định hôm nay là em mua.
Nhà em có 3 người cho nên em quyết định em mua hết 3 thẻ.
Ngay cạnh sân khấu nhà văn hóa xã.
Khi những nghệ sĩ diễn kịch và ca hát những bài hát cổ động chính sách.
Thì những đại lý, những người cán bộ bảo hiểm xã hội Bạc Liêu.
Cần mẫn tư vấn trực tiếp cho từng người dân.
Điều đặc biệt là song song với buổi cổ động trực tiếp.
Thì Bảo hiểm xã hội tỉnh đã bố trí nhân viên, máy tính.
Sẵn sàng phục vụ, bán và in trực tiếp thẻ bảo hiểm y tế.
Phát luôn tại chỗ cho người dân.
Cái buổi tuyên truyền cổ động bữa nay về bảo hiểm y tế.
Để tuyên truyền bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Thì trong bữa nay thì được 18 thẻ.
Trong đó là có 6 hộ gia đình.
Buổi tuyên truyền thì có nhiều hộ lại mua dữ lắm.
Nhưng mà do người ta không có mang đủ chứng từ theo để mua bảo hiểm.
Thứ nhất là về giấy chứng minh, thứ hai là về hộ khẩu.
Người ta không có mang theo.
Nên người ta chưa có mua được trực tiếp trong bữa nay nhiều.
Nhưng mà chắc ăn người ta cũng hẹn một ngày trong tuần sau hoặc gì đó.
Người ta sẽ tìm đại lý bảo hiểm xã hội của Hưng Phú.
Người ta sẽ tiếp tục để mua và tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì nói chung cũng nhờ các ban ngành và bảo hiểm xã hội cũng đã tuyên truyền được tiếp.
Nên hướng tới người dân sẽ tham gia bảo hiểm xã hội toàn dân.
Tính ưu việt khi tham gia bảo hiểm y tế.
Được mỗi đại lý thu ở địa phương giải thích cặn kẽ với bà con.
Và một đại lý thu cũng chính là một tấm gương đi đầu trong việc tham gia các chính sách.
Góp phần bảo đảm an sinh cho bản thân và gia đình.
Như nhà em hiện giờ thì em cũng là có 4 người.
Nhưng mà do có một học sinh thì giờ em cũng mua ba người.
Em cũng tuyên truyền vận động gia đình em để tham gia bảo hiểm y tế.
Tham gia bảo hiểm y tế thì em thấy thì đi khám bệnh.
Mọi chi phí đồ này kia, mọi quyền lợi của người dân được hiện hưởng rất là cao.
Nên em cũng cố gắng để tuyên truyền vận động.
Những người thân và những người xung quanh hàng xóm của em là tiếp tục tham gia bảo hiểm y tế.
Tính đến nay trên toàn địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế lên tới gần 800.000 người.
Tăng hơn 16 người so với cùng kỳ năm trước.
Sau 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết 21 của Bộ Chính trị.
Đến nay, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bạc Liêu đã đạt được những con số đáng khích lệ.
Chứng minh qua cái 5 năm từ năm 2012 đến năm 2000.
Về cái bảo hiểm xã hội bắt buộc đó.
Số người tham gia bảo hiểm bắt buộc thì nó tăng lên năm 2017 so với năm 2012 là nó tăng 19,85%.
Số người tham gia bảo hiểm y tế thì tăng lên 33.
Tổng cái số thu của bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thì tăng lên là
Đặc biệt là cái độ bao phủ bảo hiểm y tế năm 2017 đạt.
83,52%, tăng 7,32% so với cái chỉ tiêu Chính phủ giao theo cái quyết định 116.
Bên cạnh công tác tuyên truyền mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin đóng vai trò không nhỏ trong cải cách thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh chính sách an sinh xã hội.
Hiện Bảo hiểm xã hội Bạc Liêu đã thiết kế được phần mềm ứng dụng riêng.
Được cài đặt trên kho ứng dụng CS Play.
Tất cả các điện thoại thông minh sử dụng hệ điều.
Hành Android đều có thể tải được ứng dụng này về máy và tra cứu các thông tin.
Liên quan đến đại lý mua thẻ bảo hiểm, hệ thống bệnh viện.
Cái phần mềm này là em cũng là tự tự viết cho phòng khai thác xài.
Và cái trên điện thoại sẽ lấy dữ liệu từ cái phòng chức năng đó.
Quản lý mọi lúc mọi nơi luôn.
Ví dụ như một cái đại lý đó cắt giảm thì một cái cán bộ trên phòng khai thác.
Vô phần mềm nó cắt giảm thì trên điện thoại, đồng thời điện thoại không còn cái người đó nữa.
Nó sẽ ẩn đi, người ta tra cứu không có người.
Tránh tình trạng là khi cắt rồi mà người ta còn bán được.
Gọi là giống như đại lý giả vậy đó, không chính thức.
Bởi vì em đưa lên thì thấy cái hiệu quả đầu tiên là.
Mấy bạn bè rồi mấy cái trong ngành nào đó chia sẻ rất là nhiều.
Người ta nói rất là tiện ích, người ta cũng động viên tinh thần cũng rất là nhiều.
Thì mình thấy vậy thì cũng thấy vui vui.
Chỉ sau 7 ngày được đưa lên kho ứng dụng CH Play.
Đã có 481 lượt cài đặt và hàng trăm lượt chia sẻ trên mạng xã hội.
Đi kèm với ứng dụng này là một cái phần mềm mà phòng khai thác thu hồi nợ quản lý đại lý thu.
Của Bảo hiểm xã hội Bạc Liêu đang xài.
Nó sẽ lấy lên đó, chưa có áp dụng được mấy cái tỉnh khác.
Thì sắp tới nếu mà được thì sẽ áp dụng tỉnh khác thì có dữ liệu tất cả các tỉnh luôn.
Còn tất cả những cái chức năng khác thì nó đã toàn quốc, nó có hết.
Kể cả tra tuyến bệnh viện toàn quốc luôn.
Sau này nếu mà.
Được thì có thể phát triển trên hệ điều hành iOS là trên dòng iPhone.
Hiện tại thì chỉ có trên là Android thôi.
Ngoài các ứng dụng công nghệ thông tin cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, đẩy mạnh độ bao phủ bảo hiểm y tế.
Thì việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh tuyến cơ sở là nền tảng quan trọng.
Trong chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân nói chung và người có thẻ bảo hiểm y tế nói riêng.
Năm 2018, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bạc Liêu đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Giao dự toán chi khám chữa bệnh cho 12 trên 12 cơ sở khám chữa bệnh.
Để các cơ sở chủ động xây dựng kế hoạch chi tiêu.
Bảo đảm cân đối và phục vụ tốt cho việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Chỉ thị số 20, kế hoạch số 48 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì cho thấy địa phương nào mà cái vai trò tham mưu của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Đắc lực và cái sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền.
Và sự vào cuộc của các cái tổ chức chính trị xã hội quyết liệt.
Thì cái địa phương đó cái độ bao phủ bảo hiểm y tế nó tăng cao hơn.
Và các cái chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Được thực hiện đầy đủ cho cái người tham gia thụ hưởng trên địa bàn đó nó tốt hơn.
Bên cạnh những thuận lợi thì Bảo hiểm xã hội Bạc Liêu cũng gặp phải những khó khăn.
Trong đó có thực tế các cơ sở khám chữa bệnh.
Sử dụng phần mềm khám chữa bệnh khác nhau nên chưa quản lý chặt chẽ trong việc thông tuyến.
Phần mềm liên thông đã vận hành nhưng chưa đồng bộ trên toàn quốc.
Nên chưa kiểm soát được những trường hợp bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Tại nhiều cơ sở trong một ngày.
Từ nay đến hết năm, Bảo hiểm xã hội Bạc Liêu xác định.
Đổi mới phương pháp giám định theo hướng chuyên nghiệp.
Nâng cao hiệu quả quản lý chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Và phòng chống lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các ngành với địa phương.
Trong giám sát, kiểm tra việc tổ chức khám chữa bệnh.
Thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bảo đảm quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.
Và hạn chế lạm dụng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.